Thưa quý vị, hiện tại tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Sự gia tăng về số lượng bệnh nhân và số lượng người cách ly tại cộng đồng hay tại các khu cách ly tập trung.
Cũng đồng nghĩa với việc gia tăng số lượng rác thải nguy hại.
Nếu không được xử lý đúng quy trình thì đây cũng là một nguồn lây nhiễm chéo dịch bệnh cho cộng đồng.
Do đó, cần đẩy mạnh công tác thu gom, xử lý rác thải y tế và rác thải sinh hoạt.
Nhằm góp phần bảo đảm vệ sinh môi trường, ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Trong những ngày thực hiện cách ly tại gia đình, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều gia đình đã thực hiện thu dọn vệ sinh môi trường, thay thế hoặc bỏ đi những vật dụng không cần thiết ra khỏi nhà.
Để rác thải không tồn đọng trong khu dân cư, các đơn vị có nhiệm vụ bảo đảm vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đã tăng tần suất, thời gian thu gom rác.
Rác tại địa bàn quận Thanh Xuân đã tăng thêm một lần thu dọn trên nhiều con phố.
Và đặt thêm hàng trăm thùng rác trên địa bàn quận để tăng cường công tác vệ sinh môi trường. Trước đây các tuyến đường đấy có thể một ngày thu gom là chúng tôi thu gom 2 lần. Nhưng đến bây giờ là sang mùa dịch này chúng tôi sẽ phải tăng tần suất lên một lần nữa là lần thứ ba, ngày 3 lần. Khu dân cư trong ngõ xóm đều được công nhân thu gom.
Cùng với việc tăng cường công tác thu gom thì công tác vận chuyển xử lý rác cũng được đặc biệt quan tâm.
các phương tiện vận chuyển đều được tăng cường
Tra tình trạng hoạt động của toàn bộ máy móc thiết bị trước khi vận hành.
Bảo đảm kín khít không để dò dỉ nước rác trong quá trình vận chuyển.
Rác thải y tế được thu gom và thực hiện nghiêm ngặt quy trình xử lý.
Trong thời gian mà diễn ra dịch bệnh, có bùng phát những dịch Covid-19.
Thì là trước khi quá trình thu gom thì chúng tôi tăng cường phun xịt khử khuẩn với liều lượng cao hơn.
Chúng tôi thực hiện là phun xịt khử khuẩn cả trong cái quá trình trước khi thu gom.
Và trong cái quá trình sau khi mà bạn đã bàn giao trước khi đưa vào nhà máy.
Để tiến hành xử lý thì chúng tôi lại tiến hành phun xịt khử khuẩn một lần nữa.
Không chỉ tại các khu dân cư, công tác thu gom rác thải.
Nhất là rác thải y tế ở các khu cách ly tập trung luôn được chú trọng.
Trung đoàn Pháo binh 58, Sư đoàn 308, Quân đoàn 1.
Là một trong những nơi tập trung cách ly lớn của thành phố Hà Nội.
Đều đặn hai lần một ngày, các chiến sĩ sẽ đi thu gom rác ở khuôn viên chung.
Còn tại mỗi dãy nhà ở được đặt các thùng phân loại rác cho bà con.
trung đoàn pháo binh năm mươi tám sư đoàn ba
ở đây được bố trí các thùng rác thùng rác để thải những khẩu trang
Thùng rác và một cái nguồn rác thải nữa và rất là đặc biệt nguy hiểm, đấy là khẩu trang và găng tay của bà con là những cái nguồn là lây bệnh trực tiếp thì chúng tôi đã hướng dẫn.
Bà con đã để riêng một thùng, rồi chúng tôi sẽ xử lý. Ở đây được bố trí các thùng rác, thùng rác để thải những cái khẩu trang, thùng rác khác nữa là mình để những cái chất thải thông thường. Về vệ sinh ở đây thì rất là đảm bảo an toàn và chúng tôi cảm thấy rất là an tâm. 100.
Các loại rác thải y tế có nguy cơ lây nhiễm cao như khẩu trang.
Trang phục bảo hộ phòng dịch, găng tay đều được xử lý nghiêm ngặt.
Từ nơi phát sinh chất thải bằng dung dịch chloramin B.
Trước khi vận chuyển tới nơi lưu giữ và tiêu hủy theo đúng quy định.
Để bảo đảm an toàn cho chiến sĩ khi giao nhận xử lý chất thải.
Đơn vị cũng trang bị các phương tiện phòng hộ.
Đối với rác thải là găng tay và khẩu trang thì bọn tôi sẽ phun khử khuẩn.
Và cũng sẽ đốt tiêu hủy như rác thải sinh học.
Trong lúc tiêu hủy rác thải thì sẽ được mặc trang bị bảo hộ đầy đủ.
Đầy đủ kính và găng tay, áo bảo hộ và lót giày.
Công tác thu gom, vận chuyển, xử lý rác thải tại các khu vực cách ly.
Đã và đang được các đơn vị thực hiện nghiêm túc.
Không gây phát tán mầm bệnh trong quá trình xử lý.
Cũng như an toàn cho người cách ly, nhân viên quản lý, người tham gia quản lý chất thải.
Có thể thấy trước mối lo ngại về dịch bệnh.
Các đơn vị và tổ chức đều đang rất nỗ lực thực hiện các giải pháp.
Nhằm chung mục tiêu phòng dịch, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Nhưng để đạt được hiệu quả cao nhất thì còn cần đến ý thức tự giác của mỗi người dân.
Bắt đầu từ việc không vứt khẩu trang y tế bừa bãi tại khu vực công cộng.
Thực hiện thu gom riêng, đúng cách rác thải y tế tại các hộ gia đình.